Liên quan đến xét tuyển đại học cao đẳng năm 2016, sau ngày 19 tháng 8, hạn cuối thí sinh nộp giấy chứng nhận kết quả thi.
Những trường chưa đủ tiêu chuẩn sẽ được phép công bố chỉ tiêu xét tuyển bổ sung.
Do khả năng cao nhiều trường sẽ có lượng thí sinh ảo lớn nên nhiều ngành của các trường dù có số lượng thí sinh đăng ký nhiều trong đợt một.
Vẫn có thể tuyển chưa đủ chỉ tiêu.
Do đó sau ngày 19 tháng 8, các trường sẽ có thống kê lượng thí sinh chính thức nộp giấy chứng nhận kết quả thi.
Để công bố chỉ tiêu xét tuyển bổ sung vào các ngành cũng như điều kiện nhận đăng ký xét tuyển.
Các thí sinh chưa trúng tuyển đợt 1 hoặc trúng tuyển nhưng không nộp giấy chứng nhận kết quả thi.
Cần theo dõi thông tin tuyển sinh bổ sung trên các trang thông tin điện tử của trường để biết chi tiết.
Sau thời hạn trên, thí sinh không nộp giấy chứng nhận kết quả thi sẽ được coi là không chấp nhận vào học tại trường.
Và nhà trường sẽ gọi thí sinh bổ sung.